80 ca mắc covid mới ngày mười tháng 11, trong đó có 90 ca đang cách ly, 8 ca trong khu phong tỏa và 76 ca trong cộng đồng. Vĩnh Long ghi nhận 157 ca, trong đó có 45 trường hợp cộng đồng, 33 trường hợp qua khám và sàng lọc tại cơ sở y tế.
55 trường hợp là F1 được cách ly tập trung trước đó và 24 trường hợp xét nghiệm sàng lọc tại một công ty trong ngày 10 tháng 11.